Chiều ngày 22 tháng 9, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết đang điều tra và tiếp tục truy tìm một số đối tượng.
Liên quan trong vụ một tổ trưởng tổ dân phòng trên địa bàn xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Bị đâm trong lúc ngăn chặn hai nhóm thanh niên mang theo hung khí đi hỗn chiến để giải quyết mâu thuẫn.
Vào tối 21 tháng 9, tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự xã Đa My tuần tra trên địa bàn.
Sau đó tổ công tác tiếp nhận tin báo có hai nhóm thanh niên đang hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn.
Tại dốc Bằng Lăng, thôn Daguri, xã Đa Mi nên đã đến khu vực để ngăn chặn hành vi của các đối tượng.
Qua đó phát hiện hơn 20 thanh niên mang theo mã tấu, rựa, dao phóng lợn đi ngang.
Tổ công tác đã yêu cầu nhóm thanh niên trên dừng lại để kiểm tra.
Tuy nhiên, các đối tượng không chấp hành mà còn manh động, chống đối.
Và có đối tượng dùng dao phóng lợn đâm trúng cánh tay của đồng chí Nguyễn Tấn Tới.
sinh năm 1975, là tổ trưởng tổ dân phòng gây thương tích.
Ngay trong đêm, anh Tới được đồng đội đưa xuống bệnh viện đa khoa tỉnh Bình Thuận cấp cứu kịp thời.
Hiện lực lượng chức năng đã đưa một số đối tượng liên quan cùng nhiều hung khí về trụ sở làm việc.
Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục truy tìm các đối tượng bỏ trốn.
Để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm trước pháp luật.